Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão.
Đây là cơn bão số 4 trên Biển Đông trong năm nay, có tên quốc tế là bão Higos.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 115,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ.
Giật cấp 11, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đi vào đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của bão, các tỉnh Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang, Lai Châu sẽ có mưa to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.